Một vụ nổ tàu cá vừa xảy ra tại Thanh Hóa vào tối qua 23 tháng 9, vụ việc khiến 5 người bị thương, 3 người mất tích.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa đã triển khai một xe chuyên dụng cùng 10 cán bộ chiến sĩ.
Và các thiết bị hỗ trợ tìm kiếm đến hiện trường xử lý hậu quả.
Đến 4 giờ sáng nay, thi thể của hai nạn nhân là ông Lê Xuân Bình, chủ tàu, sinh năm một nghìn chín trăm.
Và ông Lê Xuân Hiếu sinh năm 1962, cùng ngụ tại xã Hải Châu, huyện Tĩnh Gia đã được tìm thấy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn tiếp tục tổ chức tìm kiếm nạn nhân còn lại là Đặng Đình Kiên.
Sinh năm 1988, ngụ thôn Liên Hải, cùng xã Hải Châu.
Năm người bị thương hiện đã được đưa đi bệnh viện điều trị, nguyên nhân vụ nổ đang được điều tra làm rõ.